theo đó việc xây dựng đề án và dự thảo chỉ thị của bộ chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của đảng đối với công tác phát hiện xử lý các vụ việc vụ án tham nhũng trong tình hình hiện nay là cần thiết
Dự thảo chỉ thị của Bộ Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phát hiện, xử lý các vụ việc, vụ án tham nhũng trong tình hình hiện nay là cần thiết. Giao Ban Nội chính Trung ương chủ trì tiếp thu ý kiến của các đồng chí thành viên Ban chỉ đạo, tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng rà soát kỹ phạm vi, thẩm quyền, nội dung dự thảo chỉ thị, hoàn thiện đề án báo cáo Thường trực Ban chỉ đạo cho ý kiến trước khi trình Bộ Chính trị.
Một số kết quả nổi bật trong công tác phòng chống tham nhũng từ khi thành lập Ban chỉ đạo trực thuộc Bộ Chính trị đến nay.
Trong 3 năm qua, hoạt động phòng chống tham nhũng được triển khai tương đối toàn diện, chú trọng cả phòng và chống, có trọng tâm trọng điểm.
Ban chỉ đạo đã chọn những việc, những khâu khó khăn vướng mắc trong công tác phòng chống tham nhũng để tập trung chỉ đạo tháo gỡ, những lĩnh vực trọng tâm để chỉ đạo, kiểm tra, giám sát, đôn đốc, góp phần tạo chuyển biến tương đối rõ rệt trong công tác phòng chống tham nhũng.
Cụ thể. Một là tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng.
Ban chỉ đạo đã thành lập 25 đoàn công tác để kiểm tra, giám sát, đôn đốc công tác phòng và việc phát hiện, xử lý các vụ việc, vụ án tham nhũng tại 15 bộ ngành, 29 địa phương.
Hai là Ban chỉ đạo đã tập trung chỉ đạo, tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ điều tra xử lý các vụ việc, vụ án tham nhũng nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
việc cho hưởng án treo trong công tác phòng chống tham nhũng
Trong các vụ án tham nhũng được thực hiện theo đúng quy định của pháp luật, từng bước khắc phục những vướng mắc trong công tác giám định tư pháp.
Nghiên cứu để kiến nghị các giải pháp nâng cao hiệu quả thu hồi tài sản tham nhũng.
Nghiên cứu các giải pháp để tiếp tục khắc phục tình trạng sách nhiễu, tham nhũng vặt, tăng cường và nâng cao hiệu quả công tác phối hợp giữa các cơ quan có liên quan trong phòng chống tham nhũng.
Rà soát hoạt động tín dụng và một số lĩnh vực có nguy cơ dễ xảy ra tham nhũng để chủ động phòng ngừa và xử lý kịp thời.
Ban chỉ đạo đã chỉ đạo, đôn đốc việc xây dựng, hoàn thiện thể chế về kinh tế xã hội và phòng chống tham nhũng nhằm tạo cơ sở chính trị, pháp lý đồng bộ cho công tác phòng chống tham nhũng trước mắt cũng như lâu dài.
bốn ban chỉ đạo đã chỉ đạo đẩy mạnh việc tuyên truyền giáo dục về phòng chống tham nhũng góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm của các cấp ủy chính quyền cơ quan tổ chức đơn vị cán bộ đảng viên và nhân dân đối với công tác phòng chống tham nhũng
Ban chỉ đạo chỉ đạo đẩy mạnh việc tuyên truyền, giáo dục về phòng chống tham nhũng, góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm của các cấp ủy chính quyền, cơ quan, tổ chức, đơn vị, cán bộ, đảng viên và nhân dân đối với công tác phòng chống tham nhũng.
Ban chỉ đạo quan tâm chỉ đạo đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả công tác cải cách hành chính, công khai minh bạch trong hoạt động của các cơ quan, tổ chức, đơn vị, giúp cải thiện môi trường kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh của nền kinh tế và góp phần phòng ngừa tham nhũng.
Tăng cường sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, của Ban chỉ đạo đối với công tác phòng chống tham nhũng, tổ chức hội nghị toàn quốc về công tác phòng chống tham nhũng, quan tâm chỉ đạo, kiện toàn tổ chức, nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của các ban nội chính tỉnh ủy, thành ủy, chỉ đạo phân công đồng chí bí thư cấp ủy trực tiếp phụ trách công tác phòng chống tham nhũng.
Ban chỉ đạo đã quan tâm chỉ đạo tăng cường công tác nghiên cứu hợp tác, tiếp thu có chọn lọc kinh nghiệm quốc tế về phòng chống tham nhũng.
Về kết quả thực hiện kiến nghị của các đoàn công tác của Ban chỉ đạo kiểm tra, giám sát, đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng trong 2 năm 2000.
Trong 2 năm 2013, 2014, Ban chỉ đạo đã tổ chức 18 đoàn công tác để kiểm tra, giám sát, đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng tại 11 bộ ngành và 19 tỉnh ủy, thành ủy trực thuộc Trung ương.
Qua kiểm tra giám sát, đôn đốc, các đoàn công tác đã có.
Kiến nghị về công tác lãnh đạo chỉ đạo, cơ chế chính sách pháp luật, tổ chức bộ máy và công tác phát hiện, xử lý tham nhũng.
Kiến nghị đưa 126 vụ việc, vụ án tham nhũng nghiêm trọng, phức tạp, khó khăn, vướng mắc vào diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo, Ban Nội chính Trung ương theo dõi đôn đốc, các tỉnh ủy, thành ủy chỉ đạo xử lý.
Để việc thực hiện các kiến nghị của các đoàn công tác được nghiêm túc, Ban chỉ đạo đã giao Ban Nội chính Trung ương tiến hành kiểm tra đôn đốc việc thực hiện các kiến nghị của các đoàn công tác nêu trên.
Thực hiện nhiệm vụ được giao, Ban Nội chính Trung ương, cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo đã trực tiếp tiến hành kiểm tra đôn đốc việc thực hiện các kiến nghị tại 7 bộ ngành và 7 tỉnh ủy, thành ủy trực thuộc Trung ương.
Kết quả tự kiểm tra của các bộ ngành, tỉnh, thành phố và kết quả kiểm tra đôn đốc của Ban Nội chính Trung ương cho thấy.
Hầu hết các kiến nghị đã và đang được các bộ ngành địa phương triển khai thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả.
Về một số khó khăn vướng mắc trong giám định tư pháp, phục vụ điều tra truy tố, xét xử các tội phạm về tham nhũng, kinh tế.
Thời gian qua, công tác giám định tư pháp phục vụ điều tra, truy tố, xét xử các tội phạm về tham nhũng kinh tế có nhiều khó khăn vướng mắc.
Làm ảnh hưởng đến tiến độ, kết quả điều tra truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế.
Giao Ban Nội chính Trung ương chủ động phối hợp với Ban Cán sự Đảng Bộ Tư pháp, cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo.
Thực hiện đề án đổi mới và nâng cao hiệu quả hoạt động giám định tư pháp ở cấp trung ương.
Tiếp tục nghiên cứu, tham mưu, đề xuất chỉ đạo xử lý những khó khăn vướng mắc trong giám định tư pháp.
Phục vụ điều tra, truy tố, xét xử các tội phạm về tham nhũng, kinh tế, báo cáo Ban chỉ đạo.
Về nhiệm vụ trọng tâm công tác phòng chống tham nhũng quý 4 năm 2015.
Quý 4 năm 2015 là thời gian diễn ra đại hội của các đảng bộ trực thuộc Trung ương.
Và chuẩn bị tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Cũng là thời điểm các bộ ngành địa phương tiến hành tổng kết, đánh giá việc thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
của năm hai nghìn mười năm và cả nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười năm
Do vậy, công tác phòng chống tham nhũng cũng cần tập trung vào phục vụ nhiệm vụ chính trị nêu trên của đất nước.
ban chỉ đạo thống nhất năm nhóm nhiệm vụ
Nhóm nhiệm vụ nêu trong dự thảo báo cáo trình bày tại phiên họp, đồng thời nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm sau.
Một là tiếp tục đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền về phòng chống tham nhũng để xã hội và người dân hiểu rõ.
Những cố gắng, những kết quả đạt được trong công tác phòng chống tham nhũng của nhiệm kỳ vừa qua.
Những khó khăn thách thức của công tác phòng chống tham nhũng trong thời gian tới, thể hiện rõ quyết tâm chính trị.
Của Đảng, Nhà nước đối với nhiệm vụ phòng chống tham nhũng.
Hai là bên cạnh việc tiếp tục hoàn thiện thể chế quản lý kinh tế xã hội để phòng ngừa tham nhũng.
Các quy định của pháp luật về phòng chống tham nhũng, các cơ quan chức năng cần tham mưu tổ chức sơ kết.
Tổng kết, đánh giá kết quả thực hiện các quy định của Đảng, Nhà nước về phòng chống tham nhũng thời gian qua.
Từ đó đề xuất, kiến nghị, điều chỉnh, bổ sung, sửa đổi cho phù hợp với điều kiện cụ thể của đất nước.
Ba là tiếp tục chỉ đạo đẩy mạnh công tác phát hiện, xử lý các vụ việc, vụ án tham nhũng.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ xử lý các vụ việc, vụ án tham nhũng nghiêm trọng, phức tạp.
Thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo, Ban Nội chính Trung ương theo dõi, đôn đốc.
Các tỉnh ủy, thành ủy chỉ đạo xử lý, nhất là các vụ việc, vụ án tham nhũng.
Kinh tế còn tồn đọng kéo dài, chưa xử lý dứt điểm.
Việc đưa ra xét xử 8 vụ án trọng điểm trước Đại hội 12 của Đảng.
Việc xử lý trách nhiệm người đứng đầu khi để xảy ra tham nhũng.
Tập trung hoàn thành chương trình, kế hoạch, các đề án trọng tâm năm 2015 của Ban chỉ đạo.
Chỉ đạo tổ chức sơ kết 3 năm hoạt động của Ban chỉ đạo, tổng kết công tác phòng chống tham nhũng năm 2000.
Và đề ra phương hướng nhiệm vụ công tác phòng chống tham nhũng năm 2016 và cả nhiệm kỳ.
Nhận lời mời của Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Bộ Nội vụ Malaysia.
Ngày hôm qua, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam tham dự hội nghị cấp bộ trưởng các nước ASEAN.
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 10 và hội nghị cấp bộ trưởng các nước ASEAN.
Với ba nước đối tác đối thoại Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Sáng nay, lễ khai mạc hội nghị cấp bộ trưởng các nước ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 10, viết tắt là AMMTC 10.
Đã được tổ chức trọng thể tại thủ đô Kuala Lumpur, Malaysia với sự tham gia của các bộ trưởng an ninh.
Cảnh sát nội vụ các nước thành viên ASEAN và Phó Tổng thư ký ASEAN Hiju Balan.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Phó Thủ tướng Malaysia Ahmad Zahid Hamidi nêu rõ mục đích của hội nghị là thảo luận.
Đánh giá việc thực hiện các thỏa thuận mà hội nghị AMMTC lần thứ 9 đã thông qua.
Và đề ra kế hoạch hợp tác trong thời gian tới nhằm đấu tranh phòng chống có hiệu quả.
Với các loại tội phạm khủng bố quốc tế, ma túy, mua bán người, buôn lậu vũ khí, rửa tiền, cướp biển.
Kinh tế quốc tế, sử dụng công nghệ cao, môi trường và những thách thức về dòng người di cư bất thường.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Trần Đại Quang đánh giá cao những kết quả đạt được.
Trong hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia giữa cơ quan thực thi pháp luật.
Các nước thành viên ASEAN từ sau hội nghị bộ trưởng các nước ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Lần thứ 9 tại Viên Chăn, Lào.
Thời gian qua, thực hiện các cam kết quốc tế về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Việt Nam đã xây dựng và triển khai có hiệu quả các chương trình mục tiêu quốc gia phòng chống ma túy.
2012-2015, chương trình hành động phòng chống mua bán người giai đoạn 2011-2015.
Xây dựng chiến lược quốc gia phòng chống tội phạm giai đoạn 2015-2025, định hướng đến năm 2030.
Tiếp tục rà soát, hoàn thiện hệ thống pháp luật, nội luật hóa các điều ước quốc tế về tội phạm xuyên quốc gia.
Mà Việt Nam là thành viên, nhằm thu hẹp sự khác biệt về luật pháp giữa các nước.
Ký kết thỏa thuận hợp tác song phương với các nước ASEAN và các nước đối tác đối thoại.
Bộ trưởng khẳng định lực lượng công an Việt Nam liên tục mở các cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Tập trung triệt phá các băng nhóm tội phạm hoạt động xuyên quốc gia, các đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép ma túy, mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao, cướp biển.
Trong khuôn khổ hợp tác ASEAN, ASEAN Apol, lực lượng công an Việt Nam phối hợp chặt chẽ.
Với các cơ quan thực thi pháp luật các nước ASEAN và các nước đối tác, đối thoại trong việc xác minh.
Điều tra, xử lý các vụ án phạm tội xuyên quốc gia, bắt giữ nhiều đối tượng phạm tội là người nước ngoài.
Và bàn giao cho các nước có liên quan.
Hoạt động hợp tác trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia giữa các nước trong khu vực.
Và trên thế giới. Bộ trưởng Trần Đại Quang đề nghị tăng cường hơn nữa sự hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật.
Các nước ASEAN trong việc chia sẻ thông tin, trao đổi kinh nghiệm, phối hợp xác minh, điều tra, xử lý tội phạm xuyên quốc gia.
Truy bắt số đối tượng truy nã, phối hợp chặt chẽ trong quản lý xuất cảnh, nhập cảnh, quản lý và xử lý các vấn đề phát sinh.
Liên quan đến di trú, bảo đảm an ninh cộng đồng người nước ngoài trên lãnh thổ của nhau, nghiên cứu, đàm phán.
Ký kết các hiệp định tương trợ tư pháp hình sự và dẫn độ tội phạm. Tiếp tục phát huy nội lực của mỗi quốc gia.
Sức mạnh đoàn kết của khối ASEAN và tranh thủ sự hỗ trợ của các nước đối tác, đối thoại để tiếp tục triển khai.
Thực hiện có hiệu quả các chương trình, kế hoạch ASEAN về phòng chống tội phạm.
Các bộ trưởng các nước ASEAN đã thảo luận và nhất trí thông qua kế hoạch hành động ASEAN về phòng chống mua bán người.
Tuyên bố Kuala Lumpur về dòng người di cư bất thường ở khu vực Đông Nam Á, Tuyên bố Kuala Lumpur về tội phạm xuyên quốc gia.
Và tuyên bố chung của hội nghị, trong đó cam kết tăng cường hơn nữa các nỗ lực để đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả.
Với các loại tội phạm xuyên quốc gia nhằm đảm bảo hòa bình, ổn định trong khu vực và trên thế giới.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức họp giao ban trực tuyến với công an các đơn vị địa phương, đánh giá tình hình công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân quý 3, triển khai các mặt công tác công an từ nay đến cuối năm 2015.
Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an chủ trì cuộc họp.
Cùng dự có Thượng tướng Trần Việt Tân, Thứ trưởng Bộ Công an.
Báo cáo tình hình kết quả các mặt công tác công an quý 3 năm 2015 nêu rõ.
Quý 3 năm 2015.
Lãnh đạo Bộ Công an đã tăng cường chỉ đạo, trực tiếp kiểm tra việc thực hiện các mặt công tác công an tại nhiều đơn vị địa phương.
Trong đó, tập trung giải quyết các vấn đề chiến lược, các vấn đề nổi lên về an ninh trật tự.
Công an các đơn vị địa phương đã thực hiện có kết quả các kế hoạch công tác công an.
Trong đó đã tập trung chỉ đạo triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả chủ trương của Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ.
Của Ban Tổ chức Quốc gia về kỷ niệm các ngày lễ lớn trong năm 2015.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đoàn khách quốc tế đến Việt Nam.
Các hoạt động kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 được dư luận trong và ngoài nước đồng tình, ủng hộ, đánh giá cao.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm được triển khai quyết liệt, đồng bộ, kiềm chế sự gia tăng của tội phạm.
Kết quả điều tra khám phá án đạt tỷ lệ cao.
Hầu hết các vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra đều nhanh chóng được làm rõ và bắt giữ thủ phạm.
Công tác quản lý nhà nước về trật tự an toàn xã hội, công tác thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, công tác hậu cần kỹ thuật được đảm bảo, đáp ứng yêu cầu thường xuyên, đột xuất của toàn lực lượng.
Năm tập thể thuộc công an các đơn vị địa phương lập thành tích xuất sắc, được lãnh đạo bộ khen thưởng đột xuất.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu ghi nhận, đánh giá cao thành tích xuất sắc của cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng Công an Nhân dân trong quý 3 năm 2015.
Đồng thời đề nghị công an các đơn vị địa phương trong thời gian tới cần bám sát chương trình công tác đề ra, triển khai quyết liệt các kế hoạch, biện pháp công tác và tập trung thực hiện có hiệu quả những nhiệm vụ công tác trọng tâm. Tiếp tục tập trung công tác đảm bảo.

Đẩy nhanh tiến độ điều tra xử lý các vụ án hình sự, kinh tế, tham nhũng, ma túy lớn, không bỏ lọt tội phạm, không để oan sai.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, quản lý vũ khí, vật liệu nổ, phòng cháy chữa cháy.
Thường xuyên kiểm tra, chấn chỉnh việc thực hiện quy chế, quy trình công tác, kỷ cương, kỷ luật.
Tăng cường công tác đảm bảo hậu cần kỹ thuật, phục vụ công tác chiến đấu, phòng chống thiên tai, dịch bệnh và cứu nạn cứu hộ.
Phấn đấu thực hiện thắng lợi nhiệm vụ công tác công an năm 2015.
Căn cứ kế hoạch số 172 ngày 16 tháng 7 năm 2015 của Bộ Công an về tổ chức các hoạt động kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân 12 tháng 7 năm 1946, 12 tháng 7 năm 2016.
Sáng nay, Tổng cục An ninh Bộ Công an đã tổ chức phát động phong trào thi đua đặc biệt với chủ đề Phát huy truyền thống anh hùng, cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh nhân dân, tập trung với Đảng, tận hiếu với dân, ra sức lập công vì an ninh Tổ quốc.
Phong trào nhằm động viên khích lệ cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh phát huy tinh thần yêu nước, thực hiện nghiêm kỷ luật kỷ cương, năng động sáng tạo, trách nhiệm cao trong công tác, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thi đua lập thành tích chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân.
Theo đó, toàn lực lượng an ninh sẽ tập trung vào một số nội dung thi đua trọng tâm, gồm tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng, giáo dục truyền thống một cách đồng bộ, thường xuyên bằng các biện pháp cụ thể, sinh động, hấp dẫn, gắn với kỷ niệm các ngày lễ lớn, các sự kiện chính trị của đất nước, tạo phong trào thi đua sôi nổi, đẩy mạnh các mặt công tác nghiệp vụ, tập trung đấu tranh trấn áp các loại tội phạm, đảm bảo giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Đổi mới, nâng cao chất lượng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, quán triệt và tổ chức thực hiện các chủ trương, quyết sách lớn của Đảng bộ Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an về xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Đảng ủy lãnh đạo Tổng cục yêu cầu cán bộ chiến sĩ trong lực lượng an ninh tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được, đổi mới hơn nữa nội dung, biện pháp, chủ động triển khai để phong trào thực sự trở thành động lực, góp phần xây dựng lực lượng an ninh nhân dân trong sạch, vững mạnh, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao. Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự. Thưa quý vị và các

1973, trú tại thôn Nam Điện, xã Nam Dương, phát hiện anh Điểm mất tích một cách kỳ lạ.
Gia đình đã nỗ lực đi tìm, nhưng phải đến chiều ngày 26 tháng 9, người nhà anh Điểm bất ngờ phát hiện một phần thi thể người tại con suối gần nhà.
Mở rộng tìm kiếm, người dân phát hiện thêm phần đầu. Qua nhận dạng, đó chính là của anh Điểm.
Nhận được tin báo, ngay sau đó, Công an tỉnh Bắc Giang, Công an huyện Lục Ngạn đã có mặt tại hiện trường để tiến hành khám nghiệm và tổ chức điều tra truy xét.
Tất cả các đồng chí chỉ huy của các đơn vị, đặc biệt là những đồng chí có kinh nghiệm mũi nhọn phải tập trung xuống ngay địa bàn.
Thế và ban giám đốc tôi cũng là người trực tiếp cùng với các đồng chí xuống ngay địa bàn, và khi xuống thì vào ngay khu vực mà hiện trường khi nhân dân phát hiện.
Thì xác định ngay đúng là toàn bộ thi thể của nạn nhân, cả đầu và phần hai đùi thì xác định đây là trọng.
Xác định đây là vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng, thủ đoạn gây án của hung thủ rất dã man và tàn độc.
Chính vì vậy, Giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang đã quyết định xác lập chuyên án đấu tranh, đồng thời yêu cầu các lực lượng khẩn trương sớm điều tra làm rõ vụ việc để ổn định dư luận.
Tuy nhiên, vụ án xảy ra tại vùng hẻo lánh, dân cư thưa thớt, nạn nhân sống một mình, ít giao thiệp với người bên ngoài.
Chính vì vậy, lực lượng điều tra gặp rất nhiều khó khăn.

chính vì vậy lực lượng điều tra gặp rất nhiều khó khăn

Từ cấp xã, cấp thôn, cấp thôn, cấp xã và cấp huyện. Thế và đặc biệt là rất sát thực ở tại hiện trường.
Các cơ quan điều tra của nghiệp vụ là phải sát hiện trường, từng dấu vết, từng cái nhỏ nhất để thu lượm và từ đó định hướng điều tra.
Thế và kết quả chúng tôi chỉ vòng hơn một ngày đã thành công.
Ghi nhận chiến công đặc biệt xuất sắc của Công an tỉnh Bắc Giang, chiều ngày 29 tháng 9, Chủ tịch UBND tỉnh Bắc Giang.
Tổ chức trao thưởng cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Bắc Giang 20 triệu đồng.
Viện Khoa học Hình sự, Bộ Công an, Phòng Kỹ thuật Hình sự, Công an huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, mỗi đơn vị 10 triệu đồng.
Trước đó, chiều ngày 28 tháng 9, UBND huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đã trao thưởng nóng cho ba tập thể.
Công an huyện Lục Ngạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Phòng Kỹ thuật hình sự Công an tỉnh, mỗi đơn vị 5 triệu đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn đã ra lệnh bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự đối với Dương Thị Kim Thanh.
Sinh năm 1968, trú tại phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó, vào ngày 27 tháng 9, Thanh đi ô tô vận chuyển ma túy từ Thái Nguyên lên Bắc Kạn.
Đến khu vực Tổ Lũng Hoàng, phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Thì bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Kạn bắt giữ.
Tại hiện trường và trên người đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ tang vật là một bánh và ba gói heroin.
Có tổng trọng lượng hơn 360 gram và trên 6 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong 10 tháng đầu năm 2015, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội.
Phát hiện điều tra, khám phá hơn 2.500 vụ, bắt 3.200 đối tượng về ma túy.
Tuy nhiên, tình trạng sử dụng ma túy đá vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Đó là những thông tin được đưa ra tại buổi giao ban báo chí Thành Hà Nội vừa diễn ra chiều nay.
Ngay từ đầu năm, Công an thành phố Hà Nội đã tập trung lực lượng chặn bắt các đối tượng phạm tội ma túy từ xa.
Trên các tuyến, phòng ngừa ngăn chặn nguồn ma túy xâm nhập vào địa bàn thủ đô.
Do đó, số vụ mua bán, vận chuyển ma túy bị bắt giữ tăng cao hơn so với năm 2018.
Trả lời câu hỏi của báo chí về tình trạng ma túy.
Đá, thuốc lắc tại các vũ trường quán bar trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thời gian qua được kiểm soát như thế nào? Đại diện Công an thành phố Hà Nội khẳng định.

thời gian qua được kiểm soát như thế nào đại diện công an thành phố hà nội khẳng định
trả lời câu hỏi của báo chí về tình trạng ma túy tình trạng ma túy thuốc lắc tại các vũ trường quán ba trên địa bàn thành phố hà nội

trả lời câu hỏi của báo chí về tình trạng ma túy tình trạng ma túy thuốc lắc tại các vũ trường quán ba trên địa bàn thành phố hà nội